Mục tiêu tổng quát của chiến lược là đến năm 2030, Việt Nam trở thành nước đang phát triển, có công nghiệp hiện đại, thu nhập trung bình cao, có thể chế quản lý hiện đại, cạnh tranh hiệu lực hiệu quả, kinh tế phát triển năng động, nhanh và bền vững, độc lập, tự chủ trên cơ sở khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo gắn với nâng cao hiệu quả trong hoạt động đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Chiến lược một lần nữa nhắc đến một yếu tố rất quan trọng, đó là khơi dậy khát vọng phát triển đất nước, phát huy sức sáng tạo, ý chí và sức mạnh toàn dân tộc, xây dựng xã hội dân chủ, công bằng, văn minh, trật tự, kỷ cương, an toàn, bảo đảm cuộc sống hạnh phúc của người dân, không ngừng nâng cao đời sống mọi mặt của nhân dân, bảo vệ vững chắc Tổ quốc, môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước, nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Phấn đấu đến năm 2045 trở thành nước phát triển thu nhập cao. Dự thảo văn kiện trình Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 đề ra mục tiêu đến năm 2030, kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng, phấn đấu trở thành nước đang phát triển, có công nghiệp hiện đại, thu nhập trung bình cao. Đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước, phấn đấu trở thành nước phát triển, thu nhập cao. Dưới sự lãnh đạo của Đảng và nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Với tinh thần trí tuệ, bản lĩnh của dân tộc, chúng ta hoàn toàn có thể xây dựng được một mô hình phát triển thịnh vượng, toàn diện, bao trùm của chúng ta.
Đó là một nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, nơi mà mọi người dân, mọi doanh nghiệp, mọi thành phần kinh tế đều bình đẳng tham gia đóng góp vào phát triển của đất nước.
Tại thời điểm năm 2019, theo đánh giá lại của Tổng cục Thống kê, GDP năm 2019 là 332 tỷ đô la.
GDP bình quân đầu người là 3.442 đô la một người.
GDP năm 2020 dự kiến đạt khoảng 340 tỷ đô la.
GDP bình quân đầu người khoảng 3.490 đô la một người.
Chỉ tiêu của chiến lược đến năm 2030, phấn đấu tốc độ tăng trưởng GDP bình quân khoảng 7% một năm.
GDP bình quân đầu người theo giá hiện hành đến năm 2030 đạt khoảng 7.500 đô la một người.
Dự thảo chiến lược đã được lấy ý kiến, tham vấn rộng rãi.
Với các đối tác chiến lược, Bộ Kế hoạch và Đầu.
Tư cũng đã tổ chức tham vấn nhiều lần.
Các ý kiến tham góp được tiếp thu, nghiên cứu.
Tại hội thảo tham vấn vào cuối tháng 11, các nước, các đối tác chiến lược đánh giá dự thảo có chất lượng cao, toàn diện.
Nội dung chiến lược đã cân bằng các yếu tố kinh tế, xã hội và môi trường.
Tôi cho rằng đây là văn kiện quan trọng và tôi rất vui khi đọc văn kiện này.
Cách tiếp cận đã dựa trên sự tham gia của nhiều bên và cân bằng.
Đây là cách tiếp cận được đánh giá cao.
Chiến lược đã nêu được tầm nhìn rất tốt cho Việt Nam trong 10 năm tới.
Chúng tôi đã nhìn thấy sự dịch chuyển mô hình tăng trưởng.
Việt Nam đang hướng đến mô hình tăng trưởng mới, đúc kết những kinh nghiệm từ mô hình tăng trưởng cũ.
Tính đến bối cảnh đang thay đổi trên thế giới cũng như trong nước.
Với khát vọng và quan điểm phát triển nhanh và bền vững dựa vào ba thành tố.
Khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số.
Ba thành tố này sẽ làm cho năng suất lao động của Việt Nam tăng lên.
Nhiều ý kiến cho rằng đây là những thành tố.
Thúc đẩy Việt Nam bắt kịp sự phát triển của thế giới.
Các đối tác chiến lược lưu ý Việt Nam cần làm rõ hơn quan điểm phát triển bao trùm.
Lấy con người làm trung tâm, hài hòa giữa kinh tế xã hội và vấn đề an sinh.
Đặc biệt không để ai ở lại phía sau.
Sự tham gia của công chúng cũng chưa được thể hiện một cách đủ rõ trong chiến lược.
Việc cung cấp dịch vụ công sẽ ngày càng được chuyển giao nhiều hơn cho khu vực ngoài nhà nước.
Bởi vậy, sự tham gia của xã hội, các tổ chức dân sự, cộng đồng sẽ đóng vai trò quan trọng.
Chúng tôi đánh giá cao việc Việt Nam tập trung vào chuyển đổi số.
Nhưng chúng ta phải dựa trên chất lượng cũng như hiệu quả trong cung cấp dịch vụ công.
Để đảm bảo việc sử dụng công nghệ và đổi mới sáng tạo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Hoan nghênh những ưu tiên dành cho lĩnh vực khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo của văn kiện.
Rõ ràng với những bất định trong môi trường toàn cầu cũng như trong bối cảnh kinh tế trong nước.
Đây là những định hướng quan trọng để đưa ra được kế hoạch chiến lược phù hợp cho tương lai.
Tôi đánh giá cao những thành quả thành công của Việt Nam trong việc phòng chống COVID-19.
Dự thảo chiến lược cũng rất cân bằng khi bảo đảm hài hòa giữa một bên là tăng trưởng kinh tế.
Thúc đẩy thịnh vượng, với một bên là ổn định, cải cách và đặc biệt là hướng đến bền vững.
Các mục tiêu phát triển bền vững. Đây là mục tiêu rất khó.
Như người nghệ sĩ siếc vậy, làm sao để cân bằng được trên dây.
Theo đại diện của
UNDP, vấn đề bối cảnh, đánh giá tác động ảnh hưởng của COVID-19 tại chiến lược cần dài hơi, không chỉ 1, 2 năm.
Về tình trạng bão lũ thiên tai, Việt Nam là một trong những quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề.
Vì vậy cần đưa vào chiến lược khả năng chống chịu của nền kinh tế.
Cộng đồng trước rủi ro khí hậu và thiên tai là rất quan trọng.
Về giai đoạn phát triển tiếp theo, cần quan tâm nhiều hơn tới việc phát triển kỹ năng cho người lao động.
Để có thể làm việc tốt hơn, đồng thời tăng cường hệ thống an sinh xã hội, đảm bảo bao trùm hơn.
Phản ứng nhanh nhạy hơn để bảo vệ người lao động, những người dễ bị tổn thương.
Những người bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, tránh trường hợp họ bị nghèo đói hơn.
Chúng tôi cũng thống kê xem trong chiến lược này cụm từ nào được nhắc đi nhắc lại nhiều nhất.
Từ an ninh quốc gia là xuất hiện đầu tiên và nhiều nhất.
Tiếp theo đó là khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo cũng xuất hiện rất nhiều lần.
Điều này cho thấy tầm quan trọng của các yếu tố này.
Thứ ba là tài nguyên môi trường và xã hội.
Tôi cho rằng đây cũng chính là tầm nhìn của chiến lược.
Hướng đến việc sử dụng công nghệ để gia tăng hiệu quả nguồn lực tài nguyên.
Hướng đến phát triển xanh, sạch hơn.
Tôi cho rằng các mục tiêu của các bạn đề ra rất tham vọng nhưng khả thi.
Ông Jacques Morisset đánh giá.
Xét một cách tổng thể, dự thảo lần này tốt hơn rất nhiều chiến lược kinh tế xã hội trước đây.
Dự thảo chiến lược được đánh giá cao vì thực sự hướng đến tương lai.
Nhấn mạnh đến một loạt các nhân tố khác nhau như đổi mới sáng tạo.
Kỹ thuật số, giáo dục, thể chế, hạ tầng và hội nhập quốc tế.
Những vấn đề rất cần thiết và đồng thời cũng nêu rất rõ phải khắc phục.
Hoặc giảm nhẹ rủi ro từ các vấn đề như nguy cơ bẫy thu nhập trung bình.
Giảm năng lực cạnh tranh quốc gia.
Theo phân tích của Ngân hàng Thế giới.
Có hai vấn đề Việt Nam có thể tiếp tục xem xét tại chiến lược.
Đầu tiên đó là vấn đề năng lượng.
Năng lượng tái tạo là một thành công lớn trong thời điểm hiện nay.
Tuy nhiên, trong dự thảo chưa nêu rõ lộ trình chuyển đổi năng lượng ở Việt Nam.
Và việc chuyển đổi như vậy không phải chỉ để phòng chống biến đổi khí hậu.
Mà còn để cho chúng ta giảm hiệu ứng nhà kính.
Và giảm lệ thuộc nhập khẩu năng lượng từ nước ngoài.
Thứ hai, đó là phân cấp.
Nhìn chung, phân cấp cũng là một cách tiếp cận tốt.
Nhưng dường như có một nguy cơ, đó là chưa phát huy được hết hiệu quả của phân cấp.
Thậm chí có những kẽ hở trong quá trình phân cấp ở địa phương.
Các địa phương còn thiếu cán bộ có đủ năng lực.
Thiếu nguồn lực để tận dụng tối đa ưu việt của phân cấp.
Và nếu không có sự hỗ trợ liên tục từ trung ương.
Phân cấp còn có thể có tiêu cực.
Cần làm rõ hơn cách để phát huy tính ưu việt của phân cấp.
Theo đánh giá của Ngân hàng Thế giới.
Các chiến lược thường đề ra các định hướng đúng đắn.
Nhưng khả năng trong việc thực hiện và tuân thủ các định hướng chính sách còn hạn chế.
Năng lực triển khai và tổ chức thực hiện cần được tăng cường.
Để Việt Nam đạt được khát vọng của mình.
thực hiện và tuân thủ định hướng
Định hướng chính sách cần trở thành vấn đề trọng tâm của chiến lược.
Trong đó, thể chế là một phần thực hiện quan trọng.
Một trong cái yếu chúng ta gặp phải đó là trong quá trình triển khai.
Trước đây chúng ta đã có những chính sách rất tốt.
Nhưng trong quá trình triển khai có thể có vấn đề.
Ở đây chúng ta đã đưa ra tầm nhìn rất tốt ở trong dự thảo chiến lược rồi.
Thì tiếp theo triển khai như thế nào, triển khai một cách đồng đều, cụ thể.
Khoảng cách trong thực hiện chính sách chúng ta đã nhận ra một cách rõ ràng.
Cần hành động một cách đồng bộ, tăng cường việc thực hiện.
Đảm bảo thực hiện hiệu quả các chính sách pháp luật.
Đúng là vấn đề tổ chức thực hiện hiện nay là vấn đề đại sự.
Cho nên chúng tôi trong cái quan điểm ấy, chúng tôi cũng đặt là thể chế là một phần.
Nhưng mà thực hiện thể chế là vấn đề quan trọng.
Cho nên trong quan điểm mà phát triển ấy, là chúng tôi cũng nêu cái câu vấn đề là vấn đề thực hiện.
Lấy thực hiện là trọng tâm tới đây thì đấy là vấn đề mà rất quan trọng.
Năng lực của chính phủ được đánh giá.
Là rất quan trọng để xử lý những vấn đề phức hợp, phức tạp và sự bất ổn.
Đặc biệt là năng lực thích ứng, bởi vậy cần đưa nội dung này vào chiến lược một cách rõ ràng.
Về đổi mới sáng tạo và chuyển đổi sang công nghệ 4.
Đặc biệt là trong bối cảnh biến đổi khí hậu, mọi thứ rất không rõ ràng.
Vì thế chúng ta phải tăng cường thể chế, huy động và sử dụng doanh nghiệp.
Có thể nắm bắt cơ hội 4.0 và chuỗi giá trị toàn cầu.
Để có thể tạo ra những động lực tăng trưởng mới.
Như thế sẽ tạo ra giá trị, năng suất cao hơn.
Việc làm tốt hơn, đặc biệt là trong các ngành kinh tế xanh.
Những đổi mới do doanh nghiệp dẫn dắt là một động lực để phát triển kinh tế Việt Nam.
FDI, đầu tư trực tiếp nước ngoài, rõ ràng là một phần quan trọng trong câu chuyện này.
Và tôi nghĩ rằng tác động lan tỏa của công nghệ, phát triển nguồn vốn con người.
Sẽ là một phần trong cách tiếp cận đó.
Các đối tác chiến lược rất quan tâm đến khả năng thực hiện các chỉ tiêu.
Đã được đưa ra tại dự thảo chiến lược.
Về thể chế.
Có nhiều quan niệm khác nhau về nội hàm của cơ chế thị trường.
Văn kiện cần đưa ra các chỉ tiêu cụ thể để hình dung nội hàm.
Về việc đẩy mạnh thể chế thị trường như chỉ tiêu liên quan đến thuế.
Về hạ tầng, mục tiêu, chỉ tiêu cụ thể cũng chưa rõ.
Đặc biệt là đầu tư cho năng lượng tái tạo.
Vấn đề đô thị hóa đã được đề cập.
Nhưng nếu tập trung nhiều hơn vào nội hàm, định hướng phát triển.
Tầm nhìn của đô thị hóa thì sẽ tốt hơn rất nhiều.
Đánh giá cao thành công của Việt Nam trong việc ngăn chặn sự lây lan của COVID-19.
Nhiều ý kiến cho rằng đây là kinh nghiệm đáng quý cho chiến lược kinh tế 10 năm tới.
Có hai cơ hội trong đại dịch COVID-19.
Chính phủ Việt Nam đã sáng tạo trong việc xem xét những mục tiêu do đại dịch tạo ra.
Đó là đầu tư công, đặc biệt cho hạ tầng để thúc đẩy tăng trưởng.
Đây là một xu hướng trên toàn cầu và khu vực.
Tạo ra những khuyến khích bằng chính sách.
Những chương trình thúc đẩy đầu tư vào khả năng chống chịu.
Đầu tư vào hạ tầng để bảo đảm khả năng chống chịu với thiên tai, biến đổi khí hậu.
Chính phủ Việt Nam cần nắm bắt cơ hội này.
Mà văn kiện chiến lược là một nền tảng chính sách quan trọng để thực hiện định hướng này.
Chúng tôi cũng thấy trong chiến lược có đề cập đến một số giải pháp về mặt tài khóa.
Các quốc gia đã và đang chú trọng đến các giải pháp tài khóa, Việt Nam cũng vậy.
Chúng ta cũng nên sử dụng những kinh nghiệm tốt.
Chúng ta có được từ phòng chống COVID-19 vào giải pháp cho nhiều lĩnh vực cụ thể.
Cái vấn đề về tổ chức thực hiện.
Đúng là trong mấy chiến lược vừa rồi á.
Tôi trực tiếp cũng làm và theo dõi triển khai.
Thì đúng là sau khi đại hội chúng tôi thông qua chiến lược.
Thì vấn đề đặt ra là tổ chức thực hiện.
Thì lần này thì chứ quý vị biết ấy.
Thì sau khi nghị quyết của Đại hội Đảng thông qua.
Thì chúng tôi sẽ có hai kế hoạch 5 năm để cụ thể hóa cái chiến lược này.
Và chắc chắn là chính phủ sẽ ban hành.
Một cái chương trình hành động.
Chương trình hành động.
Ở trong đó có các chỉ tiêu giám sát.
Chắc chắn là chúng tôi rất mong muốn các nhà tài trợ sẽ đồng hành với phía Việt Nam.
Để đưa ra các cái chỉ số để giám sát đánh giá.
Và định kỳ sẽ có cái đánh giá báo cáo.
Cái đấy là một cái quan trọng.
Về ba đột phá thể chế, nhân lực và hạ tầng.
Ông Cao Viết Sinh cho biết.
Nội hàm của ba đột phá đã có.
Những đổi mới.
Trong 10 năm vừa qua.
Thể chế là vấn đề rất được quan tâm.
Nhưng mới tập trung vào cải cách hành chính.
Thủ tục là chủ yếu.
Trong 10 năm tới.
Việt Nam xác định tập trung vào nhân tố sản xuất.
Đó là thị trường sử dụng đất.
Thị trường khoa học công nghệ.
Trong đó có vấn đề sở hữu trí tuệ.
Vấn đề hạ tầng nhân lực.
Muốn phát triển và thịnh vượng.
Cần xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Với các mục tiêu, quan điểm và giải pháp tổng thể.
Việc xác định đúng và trúng các khâu đột phá chiến lược.
có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Đối với sự hưng thịnh của các quốc gia.
Quan điểm phát triển cho thấy.
Không đơn thuần là kế hoạch bình thường cho các năm.
Cốt lõi của chiến lược lần này thể hiện.
Và nhằm hiện thực hóa khát vọng Việt Nam hùng cường.